Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào trưa ngày 28 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có 149 ca mắc covid mười chín tại 8 địa phương, cụ thể 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang.
146 ca ghi nhận ở trong nước là tại tp hcm 94 ca, Bình Dương 32 ca, Bắc Giang 12 ca, Bắc Ninh 4 ca.
Nghệ An 2 ca, Hòa Bình 1 ca và Đà Nẵng 1 ca. Trong đó 137 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa. Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.